Tại Hải Phòng, sáng nay 16 tháng 6, tại bờ hồ Tam Bạc, ban tổ chức Hành trình đỏ kết nối dòng máu Việt năm 2000.
Phối hợp với Ban chỉ đạo hiến máu tình nguyện Hải Phòng tổ chức ngày hội hiến máu hành trình đỏ, giọt hồng đất cảng.
Thu hút đông đảo nhân dân tham gia.
Với thông điệp kết nối dòng máu Việt và ngày hội Giọt hồng đất cảng.
Hoạt động này không chỉ cung cấp nhu cầu máu cần thiết cho thành phố.
Mà còn góp phần khắc phục tình trạng thiếu máu trầm trọng trong dịp hè.
Bên cạnh đó, hoạt động hiến máu tình nguyện còn là một chương trình mang đậm chất nhân văn.
Góp phần giáo dục tình thương yêu giữa con người với con người.
Trong 4 ngày từ ngày 15 tháng 6 đến ngày 18 tháng 6 tại Hải Phòng.
Chương trình Hành trình đỏ năm 2019 sẽ phấn đấu từ 2.000 đến 2.500 đơn vị máu.